Thành phố Hồ Chí Minh có 587 dự án được cấp mới giấy chứng nhận đăng ký đầu tư với tổng vốn đầu tư đạt hơn 751 triệu đô la Mỹ.
Dự án điều chỉnh tăng vốn với tổng vốn đầu tư đạt hơn 377 triệu đô la Mỹ, thu hút vốn FDI đạt 2,3 tỷ đô la Mỹ.
Đến nay, việc ký quỹ đã được Thành phố Hồ Chí Minh triển khai với 20 nhà đầu tư và tổng số tiền ký quỹ đạt hơn 344 tỷ đồng.
Về dự án FDI cấp mới phân theo ngành nghề và lĩnh vực thì hoạt động kinh doanh bất động sản thu hút vốn đầu tư nhiều nhất với 42,5%, tương đương khoảng 319,2 triệu đô la Mỹ.
Tiếp theo là lĩnh vực bán buôn và bán lẻ, sửa chữa ô tô, mô tô, xe máy chiếm tỷ lệ khoảng 30,4% với 228,5 triệu đô la Mỹ.
Ngành công nghiệp chế biến chế tạo chiếm 10,2% với 76,7 triệu đô la Mỹ.
Thành phố đang tập trung thu hút đầu tư phát triển sản xuất công nghệ cao, trong đó chú trọng vào các tập đoàn công ty lớn.
Có thương hiệu đã đầu tư vào lĩnh vực công nghệ cao, đồng thời triển khai công tác nghiên cứu đào tạo, ươm tạo phục vụ nhà đầu tư.
Tổ chức xúc tiến đầu tư gắn kết chặt chẽ với xây dựng hạ tầng, thu hồi đất, quy hoạch và bảo vệ môi trường.
Đầu tư trong nước qua 9 tháng đầu năm 2016 đã có 26.479 doanh nghiệp được cấp phép thành lập mới với tổng số vốn đăng ký là xấp xỉ 215.000 tỷ đồng.
Tăng 17,4% về số lượng doanh nghiệp và tăng 48,6% về vốn đăng ký so với cùng kỳ.
Ngoài ra có 39.628 lượt doanh nghiệp đăng ký thay đổi nội dung đăng ký kinh doanh, trong đó vốn điều chỉnh bổ sung tăng 145.259 tỷ đồng.
Tính chung tổng vốn đăng ký và bổ sung là 360.196 tỷ đồng, tăng 50% so với cùng kỳ năm 2019.